Còn vào chiều nay, Bộ Y tế thông báo trên cơ sở xem xét hồ sơ kết quả nghiên cứu và ý kiến của các thành viên tham gia dự cuộc họp đánh giá hôm 22 tháng 8, dữ liệu đến ngày 18 tháng 8, Hội đồng Đạo đức Quốc gia đã kết luận vaccine Nanocovax đạt yêu cầu về tính an toàn ngắn hạn.
Hội đồng cũng cho biết chưa có dữ liệu để đánh giá trực tiếp hiệu quả bảo vệ của ứng viên vaccine Nanocovax, cần tiếp tục đánh giá về điều kiện này và đây là kết quả quan trọng nhất về chất lượng vaccine.
Hiện nay, nhóm nghiên cứu Nanocovax đã tiêm thử nghiệm đủ hai mũi vaccine cho tất cả 13.000 người tình nguyện.
Dự kiến đến ngày 10 tháng 9, nhóm sẽ hoàn thành các xét nghiệm đánh giá tính sinh miễn dịch sau 42 ngày tiêm vaccine mũi 1 giai đoạn 3A.
Và ngày mai 29 tháng 8, các chuyên gia sẽ xem xét hồ sơ xin cấp giấy đăng ký lưu hành của hai loại vaccine COVID-19, trong đó có vaccine Nanocovax.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định vừa quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trên phạm vi toàn huyện Phù Cát để phòng chống dịch COVID-19 bắt đầu từ 0 giờ ngày 29 tháng 8.
Cụ thể, quyết định trên được đưa ra khi địa phương này phát hiện trường hợp F0 tại một công ty may có hơn 2.000 công nhân.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 29 tháng 8, thực hiện giãn cách xã hội trong vòng 15 ngày theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trên phạm vi toàn huyện Phù Cát.
Theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình.
Phố cách ly với khu phố, thôn xóm cách ly với thôn xóm, xã phường cách ly với xã phường, huyện Phù Cát cách ly với các huyện, thị xã.
Phân xưởng, nhà máy sản xuất phải đảm bảo khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng, diệt khuẩn theo quy định.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Không chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Lợi dụng đường thủy từ thành phố Đà Nẵng vào Quảng Nam tránh chốt kiểm soát dịch.
Hai đối tượng vừa bị tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với công an phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn phát hiện.
Cụ thể, vào sáng ngày 27 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát đã phát hiện hai đối tượng sử dụng phương tiện ghe có gắn động cơ đi từ quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng vào Quảng Nam qua sông Vĩnh Điện đến địa phận thuộc khối phố Ngân Câu, phường Điện Ngọc.
Với vi phạm trên, mỗi trường hợp sẽ bị đề nghị xử phạt với mức phạt từ 5 đến 10 triệu đồng về hành vi không chấp hành các biện pháp về quy định phòng chống dịch theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng là Trang A Cú và Châu Thị Cha cùng chú tại tỉnh Lào Cai có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Quá trình điều tra xác định Trang A.
Phú và Châu Thị Cha móc nối với một đầu mối trung gian chuyên mua bán trái phép chân ma túy từ Myanmar vào Điện Biên và đề nghị mua 20 bánh để bán kiếm lời.
Giữa tháng 8 năm 2021, hai đối tượng di chuyển bằng xe khách lên Điện Biên nhận 20 bánh heroin rồi tiếp tục vận chuyển về Lào Cai.
Dạng sáng ngày 27 tháng 8, hai đối tượng giấu ma túy vào xe mô tô của Châu Thị Cha rồi di chuyển theo hướng lên xã Pha Long, huyện Mường Khương.
Trang A Cú đi trước cách xe của Châu Thị Cha khoảng 500 mét làm nhiệm vụ cảnh giới.
Khi hai đối tượng này di chuyển đến khu vực Nama 1, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương đã bị lực lượng trinh sát phát hiện, khống chế, bắt giữ cùng với toàn bộ tang vật.
Trong khi đó, theo ghi nhận từ Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội, kết quả xét nghiệm cho 214 trên 214 trường hợp có liên quan tới chợ Ngọc Hà, Đội Cấn đều âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Trong chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân quận tiếp tục cho lấy xét nghiệm ở diện rộng hơn để nhằm truy tìm F0.
Có liên quan tới chợ Ngọc Hà.
Liên quan tới nữ tiểu thương tại chợ có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2, chiều ngày 27 tháng 8, Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn Ba Đình đã ra thông báo tạm ngừng hoạt động chợ Ngọc Hà cho đến khi có thông báo mới.
Bên cạnh đó, phường cũng tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ chợ, tiến hành truy vết các trường hợp liên quan đến ca bệnh.
Lực lượng chức năng cũng tiến hành rào cứng, cử người canh gác xung quanh khu vực chợ Ngọc Hà.
Trước tình hình diễn biến xuất hiện các ca lây nhiễm mới trong cộng đồng trong những ngày qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch xét nghiệm diện rộng.
Đợt xét nghiệm diện rộng này sẽ được triển khai từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Dự kiến sẽ lấy 1.500.000 mẫu tại khu vực có nguy cơ của 12 quận bao gồm Thanh Xuân, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hà Đông, Ba Đình, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Long Biên và Tây Hồ.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn công tác xã hội từ thiện của báo Công an Nhân dân thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an đã phối hợp cùng với Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội và các nhà hảo tâm tổ chức trao quà cho người dân có hoàn cảnh khó khăn, người dân ngoại tỉnh bị mắc kẹt trên địa bàn thành phố Hà Nội.